Vào khoảng 19 h 30 phút ngày hôm qua, Công an huyện Vân Hồ chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tỉnh Sơn La đã bắt quả tang 3 đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ gần 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại km 160 thuộc địa phận bản Pa Kha, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, lực lượng công an đã bắt quả tang 3 đối tượng gồm Giàng A Plề, trú tại bản Bó Nhàng 1, xã Vân Hồ, Giàng Thị Hoa và Sồng A Vàng cùng trú tại bản Pa Kha, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, mua bán trái phép.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé